Thực hiện cuộc vận động phát huy truyền thống cống hiến tài năng xứng danh bộ đội Cụ Hồ do Quân ủy Trung ương phát động.
Cục Chính trị Bộ đội Biên phòng phát động chương trình Nâng bước em tới trường.
Qua gần 2 năm thực hiện, đã có hàng nghìn học sinh nghèo có hoàn cảnh khó khăn trên cả nước được hỗ trợ tiếp tục đến trường.
Để tìm kiếm nguồn tri thức với ước mong xây đắp một tương lai tươi sáng hơn.
Tại Bình Phước, chương trình Nâng bước em tới trường cũng đã đạt được những kết quả đáng trân trọng.
Trong hành trình đến trường tìm con chữ, chiếc xe máy cũ bao năm nay đã chở theo ước mơ của em làng Khắc Đạt.
Về mong ước một cuộc sống tươi đẹp hơn.
Cha mẹ để lại em cho ông bà nuôi từ khi còn nhỏ. Con đường học hành của Đạt cũng lắm trở ngại bởi cái nghèo của ông bà.
Nhưng giờ đây, con đường đến trường của Đạt đã rộng mở hơn khi có sự chung tay dìu dắt của cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng tỉnh Bình Phước.
Con rất thương ông bà.
Bởi vì ông bà đã lớn tuổi rồi, lo cho con ăn học.
Và con cảm ơn những chú bộ đội đã cho tiền con để đi học.
Còn đối với Điểu Việt, sau giờ học là khoảng thời gian em phụ mẹ chăm sóc bò.
Cũng là nguồn tài sản quý giá mà Bộ đội Biên phòng Bình Phước trao tặng.
Gia đình Việt có đến 5 anh em, ba mất sớm do bạo bệnh, mẹ đi làm thuê.
Mỗi tháng được nhận hỗ trợ 500.000 đồng từ chương trình Nâng bước em đến trường.
Của đồn biên phòng cửa khẩu Hoàng Diệu đã giúp con đường đến trường của em bớt trông tranh hơn.
Chương trình Nâng bước em tới trường được Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Phước triển khai thực hiện từ tháng 9 năm 2014.
Với mục tiêu là mỗi cán bộ chiến sĩ tại Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Nhận đỡ đầu hai em học sinh đến khi học xong lớp mười hai.
Mỗi cơ quan đơn vị trong bộ đội biên phòng tỉnh nhận đỡ đầu ít nhất hai em học sinh trên địa bàn.
Và ít nhất một em học sinh của nước Campuchia ở địa bàn đối diện.
Tính đến thời điểm hiện tại, Bộ đội Biên phòng tỉnh đã nhận đỡ đầu 61 học sinh.
Với số tiền hỗ trợ gần 400 triệu đồng, trong đó có một học sinh Campuchia.
Gia đình tôi rất khó khăn, nhận được sự hỗ trợ của Bộ đội Biên phòng Việt Nam cho con tôi đến trường.
Tôi rất vui, cảm ơn các anh bộ đội biên phòng Việt Nam nhiều lắm.
Không ít cán bộ, chiến sĩ, công nhân viên quốc phòng trong Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Phước.
Cuộc sống vẫn còn khó khăn.
Nhưng việc tự nguyện đóng góp hàng tháng từ việc tiết kiệm lương, phụ cấp, tăng gia sản xuất.
Lao động gây quỹ để dành tặng cho các học sinh khó khăn, với họ không chỉ là trách nhiệm.
Nghĩa vụ mà còn chứa đựng bao tình cảm yêu thương.
Thực hiện cái chương trình nâng bước em đến trường do Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh phát động.
Trong thời gian qua, đồn biên phòng cửa khẩu Hàng Diệu đã phối hợp với lại Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã Hưng Phước.
Và xã Phước Thiện cùng với các trường học đóng chân trên địa bàn tiến hành khảo sát.
Các em đó để đánh giá tình trạng học tập của em cũng như phối hợp với nhà trường.
Để giúp đỡ các em có hoàn cảnh khó khăn vươn lên trong học tập.
Cùng với nhiệm vụ giữ bình yên nơi biên cương Tổ quốc, giờ đây những người chiến sĩ biên phòng tỉnh Bình Phước.
Lại nỗ lực hơn nữa để chăm lo cho những em học sinh có hoàn cảnh khó khăn được tới trường như bao đứa trẻ khác.
Để sau này các em trở thành những người công dân tốt, xây dựng đất nước.